Về trường hợp nam công nhân sốt cao nhiều ngày nghi nhiễm COVID-19 ở Kiêu Kỵ, Gia Lâm, Hà Nội.
Chiều nay hai tháng 5, kết quả xét nghiệm của bệnh nhân này đã cho thấy kết quả âm tính với virus SARS-CoV-2.
Theo thông tin từ Bộ Y tế, bệnh nhân không có tiền sử tiếp xúc với người nghi nhiễm COVID-19.
Từ ngày 22 tháng 4, bệnh nhân sốt nóng liên tục.
Đến ngày 29 tháng 4, bệnh nhân sốt cao hơn, khó thở tăng và được xét nghiệm test nhanh COVID-19 cho kết quả dương tính.
Bệnh nhân được chuyển đến Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương từ 23 h 30 phút ngày 1 tháng 5 trong tình trạng khó thở nhiều, mệt lả.
Tuy nhiên, xét nghiệm cho kết quả âm tính với virus SARS-CoV-2, bệnh nhân đã được hồi sức thở oxy, điều trị theo hướng sốt xuất huyết.
Nơi ở của bệnh nhân đã được phong tỏa theo đúng quy trình. Khi bệnh nhân có kết quả âm tính, lệnh phong tỏa sẽ được gỡ bỏ.